Ba km bờ biển xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã xuất hiện cặn và váng dầu giạt vào bờ.
Đây là số dầu loang từ vụ chìm tàu Nodana Sofia xảy ra vào ngày 27 tháng 11 vừa qua.
Và hiện chính quyền địa phương đã chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương thu gom số lượng cặn và váng dầu.
Đồng thời đưa ra cảnh báo tới người dân.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng thu gom xử lý bảo đảm môi trường bờ biển.
Đồng thời thông tin đến các hộ nuôi trồng thủy sản gần khu vực có sự cố dầu tràn.
Triển khai các biện pháp ứng phó.
Chủ tàu Nodana Sofia cũng đã thuê các chuyên gia xử lý sự cố tràn dầu.
Quây phao ở vị trí tàu chìm, lặn và hút toàn bộ số dầu còn lại.
Trước đó, tàu Nodana Sofia trọng tải gần 9.000 tấn.
Khi trên đường vào cảng biển Vũng Áng Sơn Dương thì bất ngờ bị thủng mạn tàu, nước tràn vào buồng máy.
thời điểm tàu chìm trên tàu có khoảng một trăm tám mươi tấn dầu nhiên liệu